Và các bạn trong chương trình Alo 114, một chương trình chuyên biệt về công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ phát sóng hàng tuần trên INTV. Thưa quý vị và các bạn, trong những năm gần đây, trên địa bàn thành phố Hà Nội và nhiều địa phương xuất hiện loại hình nhà ở nhiều căn hộ thường được gọi là chung cư mini với giá thành rẻ và.
Các khu trung tâm, loại hình căn hộ này là lựa chọn của nhiều người lao động. Tuy nhiên, qua công tác kiểm tra cho thấy, chung cư mini tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ cháy nổ.
Nhiều công trình vi phạm nhưng cơ quan quản lý nhà nước, chính quyền địa phương gặp khó khi xử lý.
Nội dung cụ thể sẽ có trong mục tiêu điểm tuần này.
Còn bây giờ là những thông tin về các vụ cháy, tai nạn, sự cố xảy ra trong những ngày vừa qua.
Khoảng 7 giờ 30 phút ngày 27 tháng 10, xe tải biển kiểm soát 49C.
Đang chạy trên tuyến quốc lộ 20 đoạn qua xã Phú Sơn, huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai.
Thì bất ngờ bốc cháy dữ dội kèm nhiều tiếng nổ lớn.
Phát hiện sự việc, tài xế nhanh chóng dừng xe và thoát ra ngoài.
Ngọn lửa bùng cháy lớn và bao trùm cả xe kèm theo khói đen mù mịt.
Nhận tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an huyện Tân Phú.
Đã điều động xe chuyên dụng cùng các cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập lửa.
Kho xưởng đệm mút.
Rộng khoảng 2.000 m hai ở huyện Thanh Oai, thành phố Hà Nội.
Bất ngờ bốc cháy vào rạng sáng ngày 25 tháng 10.
Rất may thời điểm xảy ra cháy không có người bên trong nên không có thiệt hại về người.
Hàng chục cán bộ chiến sĩ được điều động tới hiện trường triển khai chữa cháy.
Do trong kho xưởng có những vật liệu dễ cháy nên ngọn lửa nhanh chóng lan ra.
Thiêu rụi kho xưởng liền kề.
Sau hơn 2 giờ nỗ lực phun nước dập lửa, lực lượng chức năng đã khống chế đám cháy.
Khoảng 18 h 45 phút tối ngày 23 tháng 10.
Khu nhà trọ cho thuê dạng trung cư mini có địa chỉ tại ngách 132.
Trên 1 Cầu Giấy, phường Quan Hoa, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội, bất ngờ phát hỏa.
Theo thông tin ban đầu, vào thời điểm trên.
Một chiếc xe máy bỗng nhiên bốc cháy, lan sang các xe khác, khiến khói bốc lên các tầng trên cao.
Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Cầu Giấy khẩn trương có mặt tại hiện trường.
Triển khai các biện pháp dập lửa, cắt chuồng cọp, hướng dẫn người dân mắc kẹt bên trong thoát nạn ra ngoài.
Sau khoảng 30 phút nỗ lực, đám cháy đã được cảnh sát phòng cháy chữa cháy dập tắt.
11 người dân bên trong trung cư mini này đã được giải cứu an toàn.
Thưa quý vị và các bạn, chỉ cần một khoảng diện tích từ 100 đến 300 mét vuông.
Chủ đầu tư có thể xây dựng trung cư mini cao từ 7 đến 9 tầng với hàng chục căn hộ để bán hoặc cho thuê.
Những trung cư mini này đa phần đều được xây dựng trong những ngõ ngách nhỏ.
Không có hệ thống phòng cháy chữa cháy hoặc có nhưng không bảo đảm tiêu chuẩn.
Đặc biệt, việc cơi nới, tận dụng tối đa diện tích tại các chung cư mini.
Cũng làm tăng nguy cơ mất an toàn phòng cháy chữa cháy cho các công trình này.
Vấn đề an toàn phòng cháy tại loại hình nhà ở này không phải là mới.
Tuy nhiên, có nhiều bất cập, khó khăn trong việc xử lý rứt điểm các vi phạm.
Đặc biệt là đối với chủ đầu tư khi không chấp hành các yêu cầu về phòng cháy chữa cháy theo quy định của pháp luật.
Trung cư mini này.
Đã từng bị xử phạt vi phạm hành chính vì không bảo đảm an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Công trình không có lối thoát nạn tầng 1.
Không có hệ thống chữa cháy tự động.
Tủ trung tâm báo cháy lỗi hệ thống.
Không có khả năng kết nối với các hệ thống kỹ thuật liên quan của tòa nhà.
Hệ thống trang thiết bị, phương tiện, hạ tầng cơ sở, nguồn nước phục vụ chữa cháy đều không bảo đảm.
Những gì trang bị được chỉ là những bình cứu hỏa như thế này.
Hệ thống điện là không có buồng kỹ thuật điện, toàn bộ các tủ điện đều được để lộ thiên bên ngoài.
Sau đó thì là cư dân sẽ để các phương tiện như xe máy, xe đạp điện ở dưới khu vực tủ điện này.
Nếu như mà xảy ra sự cố cháy nổ, chập cháy điện thì nó rất dễ gây cháy lan.
Và gây cháy lan ra toàn bộ khu vực để xe đây và gây cực kỳ nguy hiểm về công tác phòng cháy chữa cháy.
Sau khi mà biết là có những cái sự cố về phòng cháy này, về nhiều cái đó.
Thì cũng lên chủ đầu tư nhưng mà người ta không đáp ứng.
Người ta lại bảo là bây giờ về họp dân thì người ta chỉ đóng góp một phần nào thôi.
Còn bây giờ là dân tự quản thì là phải tự đóng góp.
Thế thì bây giờ dân thì không thể biết được, nhưng mà cũng biết là lỗi những cái dây.
Những cái này rất là nhiều thì phải là do chủ đầu tư.
Quận Thanh Xuân là một trong những địa bàn tập trung nhiều công trình trung cư mini với gần 70 công trình.
Trong đó, Ủy ban nhân dân quận đã từng ra quyết định đình chỉ khu vực để xe của.
Tòa nhà do không bảo đảm các tiêu chí an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Hoạt động chưa được thẩm duyệt nghiệm thu về phòng cháy chữa cháy.
Không bảo đảm an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Nhưng việc chấp hành các quyết định xử phạt của cơ quan quản lý nhà nước cũng bị phớt lờ.
Đây là thực trạng chung của rất nhiều trung cư mini trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Hầu hết trung cư mini không có người đại diện để chịu trách nhiệm do chủ đầu tư xây dựng rồi bán hoặc cho thuê.
Khi bàn giao xong thì đổ trách nhiệm cho người thuê mua.
Khiến cho những công trình này dù đã được chỉ rõ mức độ nguy hiểm cao về cháy nổ.
Nhưng không được khắc phục và xử lý rứt điểm.
Khi mà mua nhà ở đây thì tôi thấy ở đây cũng chưa đảm bảo những công tác an toàn phòng cháy chữa cháy.
Thì tôi cảm thấy cũng rất là lo lắng về cái quyền lợi của bản thân mình.
Nó cháy rồi không chạy được thì sao?
Đối với cái loại hình này thì gần như là cái hệ thống phòng cháy chữa cháy thì không được trang bị đầy đủ.
Có một số cái tòa nhà thì có hệ thống báo cháy tự động, có hệ thống chữa cháy tự động.
Tuy nhiên đối chiếu với tiêu chuẩn thì gần như không đảm bảo.
Đa phần các chủ đầu tư là sau khi xây xong thì bán lại các cái căn hộ này cho người dân.
Sau đấy thì người ta không còn cái trách nhiệm đối với cái này nữa.
Nên là khi mà yêu cầu khắc phục tồn tại phòng cháy.
Hay là xử lý vi phạm thì nó gặp nhiều rất nhiều những cái khó khăn.
Khu nhà trọ dạng trung cư mini này xây dựng 9 tầng với hàng chục phòng trọ cho thuê.
Chủ đầu tư đã có ý thức trang bị đầy đủ hệ thống phòng cháy chữa cháy đúng quy định.
Và sau đó thuê người quản lý đưa vào hoạt động.
Thực tế các quy định bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy đã không được tuân thủ.
Tại tầng 1 là nơi để xe máy. Bếp ga, bình ga để ngay cạnh dãy xe máy như thế này.
Trong khi đó, việc nấu ăn bằng bếp ga tại khu vực này là đặc biệt nguy hiểm.
Hệ thống chuông báo cháy tự động đã bị người quản lý tháo bỏ.